Tiếp Chủ tịch Tập đoàn SCG Thái Lan Rangsi Opat, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Việt Nam và Thái Lan là đối tác chiến lược, quan hệ hai nước đang ngày càng được củng cố và phát triển.
Chủ tịch SCG cho biết, đoàn vừa đi thị sát dự án tổ hợp hóa dầu miền Nam tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo đó, dự án đang được thực hiện đúng tiến độ.
Ông cam kết SCG bảo đảm an toàn, an ninh, bảo vệ môi trường trong thi công.
Đồng thời cảm ơn Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành địa phương.
Nhất là Bà Rịa Vũng Tàu đã hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi cho tập đoàn triển khai dự án.
Khẳng định nỗ lực đưa dự án vào vận hành đầu năm 2020.
Hoàn ngành nỗ lực của SCG, Thủ tướng nêu rõ dự án này có ý nghĩa quan trọng với nền kinh tế.
Do vậy, mong SCG nỗ lực hết sức để dự án được triển khai đúng tiến độ và sớm đi vào vận hành.
Thủ tướng cũng yêu cầu SCG trong quá trình thực hiện dự án hết sức chú trọng công tác bảo vệ môi trường.